các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tập để phục vụ cho công tác điều tra. Đến chiều nay đã có khoảng 500 người đến trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh hỏi thủ tục tố cáo hành vi lừa đảo của công ty Alibaba. Trong đó, công an đã tiếp nhận hơn 100 đơn tố cáo của các nạn nhân mua đất nền của công ty địa ốc tai tiếng này.
Liên quan đến vụ án gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ xảy ra vào ngày 23 tháng 6.
Tại khu du lịch sinh thái biển Hải Tiến, huyện Hoàng Hóa.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Trương Phú Cự, còn gọi là Cự Đen, sinh năm 1957, ở xã Hoàng Tiến, huyện Hồng Hóa.
Vào ngày 23 tháng 6, tại khu vực nhà hàng thuộc khu du lịch sinh thái biển Hải Tiến.
Một nhóm đối tượng cầm theo hung khí xông vào gây gổ đánh nhau làm ba người bị thương.
Khi người dân gọi xe đưa người bị thương đi cấp cứu thì nhóm đối tượng trên đã chặn đầu xe không cho đi.
Lúc này Trương Phú Cự đã hô hào xúi giục, lôi kéo và kích động nhiều người khác chặn xe cứu thương.
Cản trở lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Thậm chí một số đối tượng quá khích đã tấn công lại lực lượng công an.
Sau khi tiến hành điều tra làm rõ vụ việc, ngày 25 tháng 6, Công an tỉnh đã khởi tố bắt tạm giam 11 đối tượng có liên quan.
Tiếp tục mở rộng điều tra, ngày 19 tháng 9, Công an tỉnh Thanh Hóa đã có đủ tài liệu, chứng cứ chứng minh hành động.
Vi phạm cầm đầu xúi dục và kích động người dân chống người thi hành công vụ của Trương Phú Cự.
Nên đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng để điều tra làm rõ.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản tiền tỷ bằng hình thức chơi hụi, Cao Thị Ánh, trú tại.
Nam Căn, tỉnh Cà Mau vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố bị can.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 2 năm 2014 đến tháng 2 năm 2015.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết và sự tin tưởng của nhiều hụi viên.
Ánh nói dối có người hút hụi nên đã tự ý hốt hụi và bán hụi khống.
Chiếm đoạt của các hội viên trên 2,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã tiến hành khám xét nơi ở của Ánh.
Để thu thập thêm chứng cứ điều tra vụ việc.

Rộng điều tra vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy tại quán karaoke Thiên Đường 2.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã thi hành lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Phạm Quốc Tuấn, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Và khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Huỳnh, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 19 tháng 4, Công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành đột kích karaoke Thiên Đường 2.
Đã phát hiện nhóm nam nữ thanh niên gồm 30 đối tượng có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ tại các phòng hát mà các đối tượng trên đang bay lắc nhiều loại ma túy.
Như ketamin, thuốc lắc, hồng phiến và các phương tiện sử dụng ma túy.
Ngày 27 tháng 5, cơ quan công an ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Đàm Dũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, vào trưa nay một vụ đuối nước thương tâm đã xảy ra tại khu vực lòng hồ Thác Mơ.
Đoạn thuộc thôn Cây Gia, xã Phú Văn, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, sau khi đi học về, 6 học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở Lý Thường Kiệt.
Rủ nhau về nhà em Nguyễn Ca Văn Phương ở thôn Cây Gia, xã Văn Phú, huyện Bù Gia Mập chơi.
Tại đây thì Phương đã lấy thuyền cùng các bạn trèo ra lòng hồ thủy điện Thác Mơ chơi.
Khi vừa trèo ra được tầm 10 mét.
Bất ngờ thuyền bị lật khiến cả 6 em học sinh rơi xuống lòng hồ.
Khiến ba em là Nguyễn Cao Văn Phương, Lâm Quang Duy và Nguyễn Tiến Đồng do không biết bơi nên đã bị chìm xuống nước.
Nghe tiếng chi hô, các ngư dân đánh cá ở phía bờ hồ đối diện nhanh chóng đưa thuyền tổ chức tìm kiếm.
Tuy nhiên do lòng hồ quá sâu nên khi người dân vớt được ba em học sinh lên bờ thì các em đã tử vong.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Bù Gia Mập đã có mặt tại hiện trường, khám nghiệm hiện trường, điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Bản tin nhanh 20 giờ đến đây là hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin nhật ký an ninh vào lúc 22 giờ tối nay.